Hơn 100 học sinh sinh viên thuộc các trường đại học cao đẳng và trung tâm đào tạo nghề tại thành phố Đà Nẵng.
Đã tham dự lễ phát động phong trào học sinh sinh viên làm tình nguyện viên phục vụ khách du lịch.
Do Tổng cục Du lịch phối hợp với Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng tổ chức, diễn ra vào ngày 15 tháng 10.
Lễ phát động nhằm phát huy tinh thần năng động, xung kích tình nguyện trong lớp trẻ.
Tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục nâng cao ý thức trách nhiệm của học sinh sinh viên.
Trong việc gìn giữ, phát huy và quảng bá các giá trị văn hóa lịch sử và vẻ đẹp của con người Việt Nam.
Tới khách du lịch và bạn bè quốc tế.
Theo thống kê của Tổng cục Du lịch, riêng tại Đà Nẵng trong 9 tháng qua.
Tổng lượt khách tham quan du lịch Đà Nẵng ước đạt 6,5 triệu lượt, tăng gần 28% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó khách quốc tế khoảng 2,4 triệu lượt.
Do lượng khách du lịch ngày càng tăng, việc huy động học sinh sinh viên tham gia tình nguyện viên phục vụ khách du lịch.
Sẽ kịp thời hỗ trợ các sự kiện văn hóa du lịch tại một số địa bàn trọng điểm.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về đất nước và con người Việt Nam.